Ông Richard Slayman, 62 tuổi, đã được cấy ghép thận lợn vào ngày 16 tháng 3 tại Bệnh viện Đa khoa Massachusetts, Mỹ.
Các bác sĩ cho biết quả thận ghép đã có thể sản xuất nước tiểu ngay sau ca phẫu thuật kéo dài 4 giờ.
Đến nay, bộ phận này đã tự hoạt động bình thường, vì vậy ông không cần phải chạy thận nữa.
Việc cấy thận lợn vào cơ thể trong tình huống của Richard Slayman diễn ra do nạn nhân không còn lựa chọn nào khác.
Được biết, ông Richard Lehman có tiền sử mắc bệnh tiểu đường tuýp 2, huyết áp cao và đã chạy thận nhân tạo trong 7 năm trước khi tiến hành ca ghép thận cho người vào năm 2000.
Tuy nhiên, 5 năm sau, cơ quan được cấy ghép có dấu hiệu suy giảm chức năng, khiến ông Slayman phải bắt đầu lại quá trình chạy thận vào năm 2023.
Điều này đã gây ra những biến chứng nghiêm trọng và ông Slayman thường xuyên phải đến bệnh viện để xử lý.
Theo tiến sĩ Winfred Williams, phó trưởng khoa thận tại Mass General.
Và đồng thời là bác sĩ chính của bệnh nhân cho biết, ông Richard Lehman có thể sẽ phải đợi từ 5 đến 6 năm để có được một quả thận người.
Bệnh nhân có thể sẽ không sống sót cho tới khi ấy, tiến sĩ William nhấn mạnh.
Cơ hội đến với ông Slayman khi ông được Bệnh viện Đa khoa Massachusetts liên hệ để thực hiện ca ghép thận lợn đầu tiên trên cơ thể người sống.
Quả thận được sử dụng là của một con lợn đột biến gen do eGenesis, một công ty công nghệ sinh học cung cấp.
eGenesis đã sử dụng hệ thống chỉnh sửa gen CRISPR.
Để điều chỉnh gen của lợn, từ đó trở nên phù hợp với cơ thể người.
Cuộc phẫu thuật thành công là bước ngoặt trong việc giải quyết một trong những vấn đề nan giải nhất trong thế giới hiện đại.
Đó là tình trạng thiếu hụt nội tạng để cấy ghép ở cơ thể người.
Ước tính mỗi năm trên toàn thế giới có tổng cộng gần 70.000 ca ghép thận, hơn 20.000 ca ghép gan, khoảng 5.400 ca ghép tim, 3.400 ca ghép phổi và 2.400 ca ghép tụy.
Chỉ tính riêng ở Mỹ, vẫn còn đến hơn 100.000 người đang ở trong danh sách chờ ghép tạng.
Họ phải chịu đựng các triệu chứng và tác dụng phụ khủng khiếp.
Khoảng 6.000 người trong số này qua đời mỗi năm, trong khi vẫn đang chờ đợi trong vô vọng để có thể nhận được thận, tim hoặc phổi của người hiến.
Đây là ca ghép tạng lợn thứ ba vào người sống sau hai ca ghép tim lợn cho người không thành công.
Do đó, ca ghép thận lợn và kết quả đáng khích lệ này đã đánh dấu sự tiến bộ và triển vọng cấy ghép nội tạng từ động vật sang người.
Cách đây không lâu, các nhà khoa học Trung Quốc đã cấy ghép thành công một quả thận lợn đã biến đổi gen vào cơ thể người chết não.
Theo thông báo được công bố, quả thận lợn đã hoạt động được 9 ngày.
Đây là thành công tiếp theo sau khi gan lợn cũng được các nhà khoa học Trung Quốc cấy ghép lên cơ thể người chết não vào tháng 3 năm 2000.
Bác sĩ Tần Vi Quân tại Bệnh viện Tây Kinh thuộc Đại học Y Không quân Trung Quốc và các cộng sự đã thực hiện cuộc phẫu thuật ghép thận vào ngày 25 tháng 3.
Ca phẫu thuật kéo dài 6 giờ 15 phút.
Nhóm phẫu thuật đã ghép thận lợn đã chỉnh sửa gen và hố chậu phải của người nhận chết não.
Sau cuộc phẫu thuật, quả thận được ghép cho thấy khả năng tưới máu tốt.
Và sản xuất nước tiểu ngay lập tức. Ông cho biết, siêu âm sau khi phẫu thuật cho thấy sự tưới máu tốt ở thận được ghép, không có hiện tượng đào thải cấp tính nào xảy ra.
Bác sĩ Quân cho biết, với sự phát triển công nghệ chỉnh sửa gen và miễn dịch học, nghiên cứu cấy ghép xeno đã có những bước tiến vượt bậc.
Phương pháp này được cho là giải pháp tiềm năng để giải quyết tình trạng thiếu nội tạng, mang lại lựa chọn mới cho những bệnh nhân mắc bệnh thận giai đoạn cuối trong tương lai.
bác sĩ quân cho biết với sự phát triển công nghệ chỉnh sửa gen mang lại lựa chọn mới cho những bệnh nhân mắc bệnh thận giai đoạn cuối trong tương lai